Dịp cận kề Tết Nguyên đán là thời điểm nhu cầu thực phẩm từ gia súc, gia cầm tăng nhanh.
Nhất là trong thời điểm hiện tại, Bắc Ninh đang là một trong những tỉnh xuất hiện dịch lở mồm long móng.
Hiện nay thì các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh đang tích cực đẩy mạnh hoạt động kiểm soát dịch bệnh.
Tại các cơ sở giết mổ, sơ chế gia súc, gia cầm.
Đây là một trong 14 cơ sở giết mổ gia súc gia cầm được cấp giấy phép của Chi cục Thú y tỉnh Bắc Ninh.
Về cơ sở đủ tiêu chuẩn vệ sinh thú y được phép giết mổ gia súc gia cầm.
Mỗi ngày cơ sở giết mổ của ông Nguyễn Văn Minh, công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Thiên Minh, tỉnh Bắc Ninh.
Giết mổ hàng chục con lợn.
Vấn đề kiểm dịch cũng như là đầu vào sẽ đưa vào phòng phá lóc.
Trong đó là có hệ thống coi như là kín và có mành để chắn côn trùng.
Sau đó thì là mình sẽ đưa vào mát và cấp đông và đưa đi vận chuyển đi vào các trường học.
Theo thống kê của Chi cục Thú y tỉnh Bắc Ninh.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có hơn 970 cơ sở giết mổ, sơ chế, chế biến gia súc gia cầm.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Có như vậy, người dân mới được sử dụng nguồn thực phẩm sạch, an toàn.